Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Sức khỏe 365. Thưa quý vị, người cao tuổi là nhóm đối tượng rất dễ nhiễm khuẩn hô hấp cấp. Nếu không được điều trị đúng kịp thời, bệnh sẽ